Ngày hôm nay 15 tháng 6, theo thông báo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội sẽ công bố điểm chuẩn của các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, cho tới 18 giờ 30 ngày hôm nay thì Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cũng mới chỉ công bố chính thức điểm chuẩn của 4 trường chuyên là Trung học phổ thông chuyên Amsterdam, Trung học phổ thông Chu Văn An, Trung học phổ thông Nguyễn Huệ và Trung học phổ thông Sơn Tây.
Cho đến 18 giờ 30 ngày hôm nay, website của Sở Giáo dục và Đào tạo vẫn chưa có được một thông báo chính thức nào về điểm chuẩn vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập trên địa bàn Hà Nội và trang web này vẫn luôn trong tình trạng tê liệt trước giờ công bố điểm chuẩn lớp 10.
Sự căng thẳng và ngóng chờ của hơn 85.000 thí sinh cùng hàng trăm nghìn phụ huynh Hà Nội là điều có thật.
Trước đó vào sáng 15 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm chuẩn vào 4 trường chuyên trên địa.
Theo đó, điểm chuẩn cao nhất là 42,05 lớp tiếng Anh, Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Phổ điểm năm nay có sự phân hóa tốt, các môn điểm trên trung bình cao hơn mọi năm, điểm kém ít hơn và số điểm 10 nhiều hơn.
Điều này chứng tỏ sở đã có thực hiện nghiêm túc việc ra đề và đề ra trong chương trình nên kết quả tốt hơn.
Đồng thời kết quả thi cũng được phản ánh thực chất, chất lượng học của học sinh.
Dự án điểm chuẩn vào các trường trung học phổ thông công lập.
Trên địa bàn Hà Nội sẽ giảm hơn nhiều so với những năm trước.